ngay sau đây là ghi nhận của truyền hình công an nhân dân
phát biểu trước báo giới điều tra viên martin spassmore đại diện cảnh sát ss của anh cho biết

Nhưng đến giờ chúng tôi nhận được nhiều tương tác với cộng đồng người Việt để xác minh nhân thân.
Theo ông Passmore, việc xác minh sẽ cần thời gian.
Ông cho biết các nạn nhân đã được đưa tới bệnh viện để phục vụ công tác khám nghiệm tử thi.
Điều tra viên Passmore kêu gọi cộng đồng người Việt tiếp tục giúp đỡ quá trình xác minh nhân thân.
Cho biết việc chia sẻ vân tay của những người mất tích có thể giúp đẩy nhanh quá trình so sánh nhận dạng các nạn nhân trên xe.
Ông kêu gọi những người có người thân mất tích, đặc biệt trong cộng đồng người Việt.
Dù đang ở bất hợp pháp tại Anh, cũng nên tới hỗ trợ quá trình nhận dạng.
Và không nên sợ hãi khi công việc này hiện chủ yếu tập trung vào việc xác minh danh tính những người xấu số.
Đại diện cảnh sát Essex cho biết, đại sứ Việt Nam ở Anh đã làm việc với cảnh sát để hỗ trợ xác minh danh tính các nạn nhân.
Trong diễn biến liên quan, cảnh sát Ireland vào ngày 26 tháng 10 cho biết đã bắt giữ một người đàn ông khoảng 20 tuổi ở Bắc Ireland.
Vì nghi ngờ dính líu tới vụ 39 người thiệt mạng trong xe tải tại Anh.
Theo Đài Phát thanh và Truyền hình Quốc gia Ireland, nghi phạm đã bị bắt giữ.
Ở Dublin vào sáng cùng ngày sau khi đến cửa khẩu Dublin trên một chuyến phà từ Pháp.
Cảnh sát đã thẩm vấn người này về hành trình của xe tải bị phát hiện có 39 thi thể bên trong.
Cảnh sát Anh đến nay đã bắt giữ được 4 đối tượng có liên quan đến vụ việc trên.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vào ngày 26 tháng 10 đã tiến hành khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Khám xét chỗ ở nơi làm việc với hai bị can.
Trong vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Quá trình điều tra vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Căn cứ tài liệu chứng cứ đã thu thập được.
Vào ngày 25 tháng 10 năm 2019, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác.
Quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với các bị can bao gồm.
Một. Trần Kim Oanh sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, nghề nghiệp phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Lê Ngọc Hà sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Chỗ ở, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội, nghề nghiệp phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô. Cùng ngày, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thông tin từ Sở Xây dựng Khánh Hòa, thời gian vừa qua tại một số dự án trên địa bàn tỉnh xuất hiện tình trạng chủ đầu tư tự ý bán căn hộ chung cư cho người nước ngoài.
Qua kiểm tra sơ bộ, sở đã phát hiện có 76 căn hộ thuộc 3 dự án đã bán trái phép cho người nước ngoài.
Cụ thể, tại dự án trung cư Napoleon Castle số 25-26 Nguyễn Đình Chiểu, thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, Sở Xây dựng đã phát hiện chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Cat Tiger Carrier đã ký hợp đồng bán căn hộ cho 20 người nước ngoài.
Ngoài ra, chủ đầu tư dự án còn có hành vi đưa từng phần công trình, hạng mục công trình.

Trước đó, qua kiểm tra, thanh tra Sở Xây dựng cũng đã phát hiện công ty cổ phần Thanh Yến bán 45 căn hộ tại dự án trung tâm thương mại bờ biển vàng Gold Coast tại số 1 Trần Hưng Đạo, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang cho cá nhân tổ chức nước ngoài khi chưa có cơ sở pháp lý.
Công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân cũng đã bán 7 căn hộ nhà ở xã hội theo giá thương mại cho người nước ngoài, bán 4 căn hộ cho người Việt Nam mang quốc tịch nước ngoài tại.
HQC Nha Trang. Sở đã yêu cầu các chủ đầu tư phải chấm dứt hợp đồng đối với các trường hợp này.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, nhiều người dân tại tỉnh Đắk Lắk đã đến cơ quan công an trình báo việc mình đã bị dụ dỗ góp vốn vào các công ty tập đoàn lớn để được hưởng lợi với lãi suất rất cao.
Thế nhưng sau đó thì các công ty tập đoàn này tuyên bố là mất khả năng trả nợ thì họ cũng mất luôn số tiền đã bỏ ra.
Cơ quan công an tiếp tục cảnh báo người dân về.
Hình thức lừa đảo này, chi tiết trong phóng sự sau đây.
Bắt đầu từ cuối tháng 3 năm 2019, hàng chục người dân đã đến Công an tỉnh Đắk Lắk để tố cáo ông Đỗ Thanh Tâm, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn dự án Hoàng Gia có hành vi huy động người dân góp vốn rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể là tập đoàn của ông Tâm đã rót vào tay người dân 10 gói đầu tư khác nhau từ 12 triệu đồng đến 3 tỷ đồng.
Ai đầu tư vào gói càng nhiều tiền thì được hưởng lãi suất càng lớn.
Và kèm theo những ưu đãi hấp dẫn.

thì tham gia mới ngày hai mươi năm tháng hai đây thì đến giờ là chưa nhận được đồng nào
mà lại thấy là tức là hiện tượng của hoàng gia là phá sản người dân là không được lấy rồi
Sau khi vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đắk Lắk xác định tập đoàn Hoàng gia đã đặt chi nhánh, văn phòng đại diện ở 16 tỉnh thành.
Với 22 đơn vị kinh doanh.
Và đầu tư vào một số doanh nghiệp khác.
Theo tài liệu của cơ quan công an thu thập được, bước đầu chứng minh đã có trên 10.000 người ở 24 tỉnh thành có hoạt động cho vay.
Với tổng số tiền vào tài khoản cá nhân ông Tâm và tập đoàn Hoàng gia khoảng 2.800 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đến thời điểm trước ngày 27 tháng 7 năm 2019, cơ quan an ninh điều tra mới tiếp nhận được 315 đơn kiến nghị, tố cáo.
Với số tiền họ cho vay khoảng 300 tỷ đồng.
Và số tiền ông Tâm hiện còn nợ họ khoảng 30 tỷ đồng.
Thì đối với vụ việc Đỗ Thanh Tâm.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cái vụ việc này số lượng người mà bị hại.
Mà người đã cho cái đối tượng Đỗ Thanh Tâm.
Cũng như là cho công ty cổ phần tập đoàn Dự án Hoàng Gia vay.
Thì cái số lượng người mà qua cái số liệu chúng tôi thống kê được.
Tới thời điểm hiện tại là trên 10.000 người.
Hiện tại thì cũng có một số công ty.
Theo cái hình thức giống như công ty Hoàng Gia.
Để huy động vốn của người dân.
Với mức lãi suất rất là cao.
Thì theo chúng tôi nhận thấy thì với cái mức lãi suất như thế.
Quá cái khả năng của một doanh nghiệp.
Để mà có thể là anh sản xuất kinh doanh, anh.
Thu lợi nhuận rồi trả lãi cho người dân.
Nên chúng tôi thấy rằng đây là một cái hoạt động bất bình thường.
Cũng theo Trung tá Lê Văn Tuấn.
Trong quá trình điều tra.
Do các địa chỉ IP website của tập đoàn Hoàng gia đều ở Hoa Kỳ.
Nên cơ quan an ninh điều tra đã có văn bản.
Đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Việt Nam.
Hỗ trợ trong việc ủy thác tư pháp đến Bộ Tư pháp Hoa Kỳ.
Để thu thập thông tin lưu trữ.
Đến nay, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã có phản hồi cho thấy.
Một địa chỉ IP đã bị xóa hết dữ liệu.
Địa chỉ IP còn lại, Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã có văn bản.
Đề nghị phía Việt Nam bổ sung thông tin.
Để có cơ sở ra lệnh khám xét.
Hiện tại cái vụ việc này thì theo chúng tôi đánh giá là.
Một vụ việc rất lớn.
Nó liên quan tới nhiều tỉnh thành phố.
Số lượng tiền cũng rất lớn.
Và số lượng người bị hại là rất lớn.
Nên là cái vụ việc này xét thấy là.
Cơ quan điều tra của Bộ Công an.
Thụ lý điều tra là.
Phù hợp vì nó có liên quan đến.
Nhiều tỉnh thành phố.
Và nhiều người bị hại và có yếu tố nước ngoài.
Chúng tôi khuyến cáo là bà con.
Nên gửi đơn đến Cục Cảnh sát Kinh tế.
Bộ Công an.
Và chúng tôi khuyến cáo người dân là.
Nên tỉnh táo, không vì hám lợi.
Mà có những hoạt động đầu tư.
Vào những cái hình thức như công ty.
Cổ phần Tập đoàn Dự án Hoàng Gia.
Nếu đầu tư vào đây thì cái đơn vị.
Vay tiền thì cũng rất khó có khả năng để chi trả.
Đã cho vay thì chắc chắn là.
Rất là khó lấy lại.
Qua những vụ việc như trên.
Mọi người cần lưu tâm cảnh giác.
Với những thủ đoạn huy động vốn.
Và cho hưởng lãi suất rất cao của các tập đoàn này, công ty nọ.
Bởi đằng sau đó thực chất là những chiêu trò.
Là những mưu toan để chiếm đoạt, lừa đảo. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thông báo về việc.

Với thứ Bảy và Chủ nhật là ngày nghỉ cuối tuần nên công chức viên chức sẽ được nghỉ bù vào ngày 28 tháng 1 và ngày 29 tháng 1, tức là ngày mùng 4 và ngày mùng 5 Tết âm lịch. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lưu ý các.
vừa thông báo về việc nghỉ tết âm lịch
năm hai nghìn hai mươi đối với cán bộ công chức viên chức

Taxi công nghệ trở thành cuộc chiến pháp lý với vụ kiện tụng dai dẳng giữa Vinasun và Grab. Dù đưa ra những giải pháp.
kỳ nghỉ tết âm lịch năm hai nghìn hai mươi

đến hết thứ bốn ngày hai mươi chín tháng một năm hai nghìn hai mươi
Thức quản lý cổ điển. Đấy. Trong khi đó xã hội về nói chung và công tác vận tải nói riêng thì đã phát triển theo một cái định hướng khác.

Với hàng loạt chương trình khuyến mại ưu đãi để thu hút hành khách, thu hút tài xế. Theo kết quả nghiên.

nên công chức viên chức sẽ được nghỉ bù
vào ngày hai mươi tám tháng một và ngày hai mươi chín tháng một

Vẫn đang loay hoay tìm giải pháp bình đẳng giữa taxi truyền thống và taxi công nghệ. Và cho rằng đã là taxi phải giống nhau về nhận dạng quảng.
lưu ý các cơ quan đơn vị
Cụ thể thì các hãng taxi truyền thống đã buộc phải đeo bám cuộc cạnh tranh này bằng sự chuyển mình trong xây dựng phần mềm gọi xe.

Xe, nhân sự trước sự phát triển quá mạnh mẽ của xe công nghệ. Nếu chúng ta vẫn cố gắng tìm những cái khung pháp lý trước đây, dựa vào những khung pháp lý mà chúng ta đã có để tìm.
Cách quản lý cái hoạt động taxi công nghệ này thì có vẻ như là nó có phần khiên cưỡng và nó.
nhiều nước tiên tiến trên thế giới

Theo cái kiểu loại nào thì anh đi vào kiểu loại đấy để phục vụ tôi. Việc quản lý taxi công nghệ là rất cần thiết.

đã mười một lần trình thủ tướng
về nghị định điều kiện kinh doanh vận tải
Chức năng tỉnh Long An đang điều tra vụ tai nạn liên hoàn giữa xe tải và nhiều xe gắn máy.
thế nhưng vẫn còn nhiều tranh cãi

Nhân vụ tai nạn. Thông tin bước đầu, nguyên nhân dẫn đến vụ.
Việc được tài xế khai nhận là do Thắng không ăn. Tuy nhiên, công an đang lấy lời khai những người liên quan, kết hợp khám nghiệm hiện trường để xử lý vụ việc theo quy định. Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất Bộ Giao thông.

Đối với những ô tô dừng đổ ở lòng đường nhưng không đóng phí. Từ ngày 1 tháng 8.
vậy lý do gì khiến cho nghị định tám mươi sáu

mà chưa thể đưa ra được phương án cuối cùng
Lực lượng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông có thẩm quyền ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi không chấp hành về phí khi sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố. Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải.